Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực nêu rõ.
Sau 7 năm thực hiện quy chế phối hợp giữa các cơ quan trong lĩnh vực nội chính.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực, cải cách tư pháp đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Bốn cơ quan đã tham mưu có hiệu quả với Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ban chỉ đạo.
Chỉ đạo xử lý nhiều vụ án, vụ việc nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Xử lý nghiêm các vi phạm, không có vùng cấm, không có ngoại lệ, bất kể người đó là ai.
Vladimir Baravikov, tân đại sứ Belarus tại Việt Nam.
Tới chào nhân dịp bắt đầu nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các cơ quan hữu quan Belarus đạt được nhiều kết quả đáng kể.
Hai bên đẩy mạnh hợp tác trong lĩnh vực kỹ thuật nghiệp vụ, phòng chống tội phạm.
Đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ và nâng cao năng lực cho cán bộ thực thi pháp luật.
Nhất là trong lĩnh vực phòng chống tội phạm công nghệ cao, tội phạm kinh tế.
và trong lĩnh vực kỹ thuật hình sự phòng cháy chữa cháy.
Phát biểu tại hội nghị triển khai công tác tuyển sinh trong Công an Nhân dân năm 2022.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị công an các đơn vị địa phương, các học viện, trường Công an Nhân dân.
Tổ chức thực hiện tốt 5 nhóm nhiệm vụ công tác trọng tâm.
Đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo trong công an nhân dân.
Sát với lộ trình đổi mới của hệ thống giáo dục quốc dân.
gắn với yêu cầu nhiệm vụ công tác công an trong giai đoạn mới.
Chủ trì hội thảo khoa học cấp bộ quản lý người nước ngoài ở Việt Nam trong tình hình hiện nay.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Các ý kiến tại hội thảo đã góp phần thống nhất nhận thức, chủ trương, đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước về quản lý người nước ngoài tại Việt Nam.
trong bối cảnh toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế.
Các đơn vị chức năng cần tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý người nước ngoài ở Việt Nam.
Trước mắt, hoàn thiện hệ thống quản lý xuất nhập cảnh đồng bộ từ cấp cục đến công an cấp xã.
Các hoạt động hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Phải tiếp tục được rà soát, chuẩn bị kỹ lưỡng, triển khai bài bản.
Tiến độ tổ chức các hoạt động phải được bảo đảm, tạo những dấu ấn đậm nét.
Về hình ảnh và truyền thống của các lực lượng cảnh sát trong công an nhân dân.
Đây là một trong những nội dung trọng tâm được Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo.
Các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Nhấn mạnh tại phiên họp ban chỉ đạo diễn ra trong tuần qua.
Đánh giá cao hiệu quả hoạt động của mô hình câu lạc bộ ba tích cực.
Trong đồng bào dân tộc Khmer tại xã Hưng Hội, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị Công an tỉnh Bạc Liêu tiếp tục quan tâm tạo điều kiện thuận lợi.
Để nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động của mô hình.
Góp phần xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ.
Quốc, xây dựng thế trận lòng dân, thế trận an ninh nhân dân vững chắc ở cơ sở.
Kiểm tra công tác tại Cục Kế hoạch và Tài chính, Cục Quản lý Xây dựng và Doanh trại.
Cục Trang bị và Kho vận, Viện Khoa học và Công nghệ Bộ Công an.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị các đơn vị chủ động, khẩn trương hoàn thành việc sửa đổi bổ sung.
Hoàn thiện hệ thống các văn bản quy phạm pháp luật liên quan.
Tạo hành lang pháp lý đầy đủ phục vụ công tác.
Đẩy nhanh tiến độ triển khai các dự án, đề án được giao.
Có cơ chế chính sách thu hút nhân lực chất lượng cao.
Đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu thường xuyên đột xuất của lực lượng công an.
Thưa quý vị và các bạn, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói.
Dễ trăm lần không dân cũng chịu, khó vạn lần dân liệu cũng xong.
Nhìn lại lịch sử, việc lấy dân làm gốc, dựa vào sức dân.
Luôn là một chiến lược quan trọng, quyết định mọi sự thành công.
Và thắng lợi của cách mạng Việt Nam.
Và ngay từ cơ sở, nhiệm vụ xây dựng lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở càng có ý nghĩa quan trọng.
Bởi đây chính là lực lượng gần dân nhất, sát dân nhất.
Và cũng là lực lượng góp phần đưa các chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước về bảo vệ an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Thực tiễn cũng đã chứng minh lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở đông đảo, hùng hậu và có chất lượng tốt.
Thì phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc cũng sẽ được củng cố vững chắc.
Qua đó là cơ sở quan trọng để xây dựng thế trận lòng dân, thế trận an ninh nhân dân.
Gắn với thế trận quốc phòng toàn dân trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong tình hình mới.
Mô hình tổ liên gia tự quản tỉnh Vĩnh Phúc, các thành viên là các hộ gia đình ở liền nhau.
Đây là mô hình ra đời từ năm 2008 và cho đến nay đã có gần 11.000 tổ liên gia tự quản.
Đang hoạt động trên toàn tỉnh.
Tham gia sinh hoạt cùng mô hình định kỳ hàng tháng.
Mỗi tổ liên gia cùng với lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Bảo vệ dân phố và dân phòng tiến hành họp bàn trao đổi thông tin về tình hình an ninh trật tự. Đảm bảo tốt sinh hoạt.

Những mô hình tự quản là hoạt động cụ thể hóa từ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vai trò của nhân dân trong xây dựng lực lượng an ninh trật tự ở cơ sở.
Đã được quán triệt trong nhiều chủ trương, quan điểm của Đảng.
Kết luận số 44 ngày 22 tháng 1 năm 2019 của Ban Bí thư đã nêu rõ.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc là cơ sở quan trọng xây dựng thế trận lòng dân.
Thế trận an ninh nhân dân gắn với thế trận quốc phòng toàn dân.
Đồng thời nhấn mạnh phương châm chiến lược.
Đó là đảm bảo an ninh trật tự từ xa, từ sớm, từ cơ sở.
Và như vậy, việc xây dựng lực lượng tại chỗ có ý nghĩa quyết định.
Trong đó có sự tham gia của lực lượng công an nhân dân và lực lượng quần chúng nhân dân tại chỗ.
Thực tế là lực lượng công an dù có chuyên trách, dù có tài giỏi đến mấy.
Cũng không thể gọi là nắm bắt hết hay là phản ứng kịp với mọi tình huống xảy ra.
Trong hết sức là phức tạp trong đời sống hàng ngày.
Thế cho nên là chính từng người dân nếu như họ có ý thức.
Và nếu như họ được khuyến khích tham gia với cái ý thức trách nhiệm cao với cộng đồng.
Thì họ sẽ là lực lượng hỗ trợ, tôi nói nhấn mạnh là hỗ trợ lực lượng chuyên trách.
Thực hiện tốt hơn cái chức năng nhiệm vụ của họ.
Thế thì để những người đấy có thể tham gia được.
Thì rõ ràng chúng ta cần phải có quy định về mặt pháp lý hết sức cụ thể.
Để làm sao đó phát huy được cái tính tự giác, cái ý thức tập thể, ý thức cộng đồng.
Bảo vệ cái lợi ích chung của những cái người mà vốn dĩ họ không có trách nhiệm phải làm những việc đó.
Trên thực tế, việc vận động sự tham gia của nhân dân.
Trong xây dựng lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đã huy động được sức sáng tạo, trí tuệ, năng lực.
Phát huy sức mạnh.
Và tinh thần tự nguyện của nhân dân.
Đồng thời góp phần đảm bảo dân chủ.
Tham gia giám sát, phản biện.
Đối với công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Lực lượng an ninh trật tự tại cơ sở.
Như là lực lượng.
Công an xã bán chuyên trách.
Lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng.
Và lực lượng bảo vệ các cơ quan doanh nghiệp trường học.
Đây là những lực lượng nòng cốt trong công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Lực lượng này đã tuyên truyền.
Phổ biến các chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Đồng thời vận động quần chúng nhân dân.
Tích cực tham gia phong trào đấu tranh tố.
Các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Thì đây chính là sự biểu hiện rất cụ thể.
Cái quyền con người, quyền công dân thực hiện ra sao?
Thông qua các tổ tự quản thế này.
Thông qua cái vai trò gọi là.
Tự nguyện của người dân.
Người dân thấy được cái trách nhiệm của mình.
Tham gia vào mọi cái hoạt động kinh tế.
Chính trị xã hội của đất nước.
Và cả ngay trên cả địa bàn cơ sở.
Đây cũng chính là một trong vấn đề cái dân chủ.
Quyền của người dân.
Quyền làm chủ người dân.
Tuy nhiên, phải nhìn nhận thẳng thắn rằng.
Tại một số nơi.
Việc phát huy vai trò của các lực lượng tham gia bảo vệ.
An ninh trật tự còn mang tính hình thức.
Việc xác định chức năng, nhiệm vụ của.
Các lực lượng còn chưa được cụ thể.
Chưa phù hợp, chưa có sự gắn kết.
Giữa các lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở, điều này đã ảnh hưởng.
Ít nhiều đến chất lượng, hiệu quả.
Việc xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Vì vậy yêu cầu đặt ra là.
Cần có sự quan tâm xây dựng lực lượng.
Chuyên trách, nòng cốt trong phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Ở cơ sở được kỳ vọng sẽ.
Giải quyết vấn đề này.
Chính cái việc mà tinh gọn như thế này.
Việc tập hợp lực lượng thống nhất.
Đầu mối này nó tạo ra một cái phong trào.
Chung, phong trào quần chúng.
Ở cơ sở.
Góp phần hết sức quan trọng trong vấn đề.
Giữ gìn an ninh trật tự ở cơ sở.
Và nó không chỉ là thống nhất phong trào rồi.
Nó thống nhất về cả hành động.
Thống nhất cả cái tiêu chí.
Và quan trọng hơn nữa, nó tập hợp được lực lượng.
Lựa ở đây là gì?
Đó chính là quần chúng nhân dân.
Đó là đội ngũ cán bộ, đội ngũ đảng viên.
Ở cơ sở.
Và như thế là lại chưa bao giờ cái phát huy vai trò quần chúng.
Nếu như có một cái bộ luật mới như thế này.
Thì cán bộ chính quyền địa phương sẽ rất dễ dàng.
Trong việc là triển khai và thực hiện.
Cái hoạt động gọi là phối hợp.
Kết hợp giữa lực lượng chuyên trách.
Và lực lượng gọi là tự nguyện.
Cơ chế tự nguyện.
Thì chính quyền địa phương sẽ biết là làm như thế nào.
Khuyến khích được cái tính tích cực, cái ý thức tự giác của người dân.
trong cái điều kiện kinh tế thị trường hiện nay
Chứ không phải như trước đây.
Trước đây là cái bối cảnh thời kỳ bao cấp hoặc là thời kỳ chiến tranh.
Cái chuyện đấy người dân mà tham gia.
Nó rất là tự nhiên rồi.
Nhưng bây giờ trong thời buổi kinh tế thị trường.
Cái tính toán của cá nhân là có.
Đấy, vậy thì làm thế nào để bên cạnh cái chuyện là.
Chỉ có phát huy cái tính tự nguyện tự giác của họ thì cũng có cái sự đãi ngộ.
Hợp lý để họ cảm thấy rằng là không chỉ là.
Dựa trên cái tự giác của mình.
Mà rõ ràng được nhà nước ghi nhận.
Bằng chế độ đãi ngộ, bằng khen thưởng, bằng vinh danh.
Phát huy hơn vai trò quần chúng nhân dân đối với.
Sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Yêu cầu khách quan này đòi hỏi thực tiễn việc xây dựng luật.
Lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Qua đó, tại cơ sở pháp lý thống nhất.
Tương thích trong hệ thống pháp luật an ninh trật tự.
Để tổ chức.
Huy động quần chúng bảo vệ sự bình yên.
Ngay từ thôn bản, xóm, thị trấn.
Làm cơ sở giữ vững nền an ninh trật tự.
Của đất nước.